Tin tức an ninh trật tự đáng chú ý, vào chiều qua ngày 30 tháng 9, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Trịnh, sinh năm 1982.
Trú tại xã Ca Đơn, huyện Đơn Dương và Mã Văn Say, sinh năm 1955, trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng liên tiếp xảy ra các vụ trộm kết sắt trong nhà dân.
Để lấy trộm tiền vàng với trị giá tài sản bị mất rất lớn, từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng một vụ.
Công an Lâm Đồng đã lập chuyên án để đấu tranh. Đến chiều tối ngày 24 tháng 9, ban chuyên án đã thực hiện.
Bắt khẩn cấp hai đối tượng Trần Văn Trịnh và Mã Văn Say. Trịnh được xác định là đối tượng chính.
Trực tiếp thực hiện các vụ trộm kết sắt, Say giữ vai trò giúp sức cho Trịnh, Trịnh thuê chở đi ăn trộm.
Mỗi lần đưa đón Trịnh, Say sẽ được trả công từ 600 đến 1 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Trịnh khai nhận từ năm 2015 đến nay đã thực hiện 108 vụ đục kết sắt của nhà dân.
Để lấy tài sản với trị giá khoảng trên 2 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền vàng lấy được, Trịnh nướng hết vào các sòng bạc.
Hiện ban chuyên án đang đấu tranh với Trịnh để làm rõ thêm nhiều vụ đục kết sắt tại các địa bàn khác.
Còn tại Quảng Nam, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Hồ Văn Hoàng, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào khoảng 20 giờ ngày 12 tháng 8, Hoàng đi cùng bạn đến hát karaoke tại quán karaoke Tuấn Anh Tuấn, xã Bình Chánh, Thăng Bình.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Phan Văn Hà, chú huyện Thăng Bình.
Lời qua tiếng lại, Hoàng đã dùng tay đấm thẳng vào vùng mặt bên trái của Hà, làm Hà ngã ngửa xuống nền nhà.
Mặc dù được gia đình đưa đi cấp cứu nhưng Hà đã tử vong do bị chấn thương sọ não.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phan Nguyễn Thế Bảo.
Trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, 8 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 4 năm 2016, tại đoạn đường Trần Hưng Đạo thuộc phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Xuất phát từ lời nói và thái độ hung hăng của Nguyễn Tĩnh với ông Phan Đình Lý là cha ruột của bị cáo Phan Nguyễn Thế Bảo.
Nên giữa Bảo và Tĩnh phát sinh mâu thuẫn.
Tĩnh đã đuổi đánh Bảo ngã xuống đường.
Trong lúc nóng giận, Bảo đã lấy con dao của người bán trái cây bên đường, quay lại đâm Tĩnh nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Các loại tội phạm gia tăng cả về số lượng, nhất là các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Vâng, trước tình hình trên, Công an huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai đã chủ động nắm chắc tình hình.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các phương án kế hoạch, phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp, tập trung đấu tranh ngăn chặn hoạt động của các loại tội phạm.
Thời gian qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Chư Sê diễn biến khá phức tạp.
Bọn phản động trong và ngoài nước lôi kéo một số người dân tộc thiểu số.
Vì vậy, Công an huyện Chư Sê đã trực tiếp xuống địa bàn tuyên truyền những thủ đoạn của bọn phản động.
Giúp những thanh niên một thời lầm lỗi hiểu ra được việc làm sai trái.
Khi nghe theo bọn phản động Phun Rô. Bên cạnh với công tác tuyên truyền, kiểm điểm tại địa phương.
Công an huyện Chư Sê còn phối hợp tranh thủ người có uy tín tại các buôn làng, vận động bà con làm ăn lương thiện, phát triển kinh tế.
Từ đầu năm 2016 đến nay, lực lượng an ninh công an huyện Chư Sê đã tiến hành đẩy mạnh công tác nắm tình hình.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện ngăn chặn kịp thời âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Nhất là hoạt động.
Của Phun Rô Lưu Vong, số đối tượng cực đoan, đối tượng lợi dụng các vấn đề dân tộc, tôn giáo.
Chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền giải quyết hiệu quả các vụ việc liên quan đến an ninh nông thôn ngay từ cấp cơ sở.
Bên cạnh đó, lực lượng an ninh công an huyện Chư Sê tăng cường công tác quản lý chặt chẽ các hoạt động của các đoàn, đối tượng.
Trọng điểm nước ngoài, tổ chức quốc tế, các ngõ đến địa bàn, tăng cường công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Nhất là các đối tượng có liên quan đến hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
6 tháng đầu năm 2016, lực lượng công an huyện Chư Sê đã mở nhiều đợt tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trong đó tập trung đấu tranh triệt phá các băng nhóm đối tượng phạm tội.
Chủ yếu là trộm cắp hồ tiêu của bà con nhân dân.
Đồng thời, Công an huyện Chư Sê cũng xử lý nghiêm các đối tượng trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Góp phần ổn định trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới thì công an huyện sẽ tiếp tục tham mưu cho.

Tăng cường công tác phát động phong trào quần chúng ở các làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Để các người dân người ta biết và nhận thức được các hành vi vi phạm pháp luật.
Để từ đó người ta có những cái biện pháp để phòng tránh.
Công an huyện sẽ tuyên truyền, phát động đến người dân những phương thức thủ đoạn.

Thời gian tới, để làm tốt công tác phòng chống tội phạm, Công an huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Tiếp tục tăng cường vận động nhân dân tố giác tội phạm, tiếp tục tham mưu cho cấp ủy, chính quyền.
Và phối hợp chặt chẽ với các tổ chức quần chúng, triển khai các biện pháp tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật để mọi người dân biết và nắm được phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Tổ chức các đợt cao điểm tấn công tội phạm trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Công an tỉnh Hưng Yên và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh vừa phối hợp với Công an huyện Mỹ Hào.
Tổ chức diễn tập phương án đánh chiếm mục tiêu, giải cứu con tin.
Đây là cuộc diễn tập quy mô nằm trong khuôn khổ diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Hưng Yên năm 2023.
Tình huống được giả định là thời gian gần đây, bọn phản động cấu kết với các phần tử bất mãn.
Cơ hội chính trị, tổ chức lôi kéo nhân dân tham gia biểu tình phá hoại, gây rối an ninh trật tự tại trung tâm huyện Mỹ Hào.
Sau khi nắm tình hình, các đơn vị chức năng đã tổ chức bao vây bắt giữ được 20 đối tượng, tuy nhiên 7 đối tượng chạy thoát.
Do bị lực lượng chức năng truy đuổi nên bọn chúng đã bỏ chạy vào Ủy ban nhân dân thị trấn Bần bắt cóc con tin và đòi yêu sách.
Phải cung cấp một xe ô tô và 500 triệu đồng để chúng tẩu thoát.
Do sử dụng tốt các biện pháp nghiệp vụ nên lực lượng chức năng đã nhanh chóng bắt được các đối tượng khủng bố, giải cứu con tin an toàn.
Buổi diễn tập là dịp để đánh giá khả năng tác chiến của lực lượng vũ trang tỉnh, đồng thời nâng cao trách nhiệm và năng lực lãnh đạo.
Điều hành chỉ huy của các cấp chính quyền, vai trò tham mưu của các cơ quan ban ngành trong việc xử lý tốt các tình huống thực tế có thể xảy ra.
Thưa quý vị, ông Phan Xuân Hải, Chánh Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm.
Kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết, đến nay các ngành chức năng, chính quyền địa phương và gia đình ngư dân.
Vẫn đang kêu gọi cấp cứu các tàu cá của ngư dân bị nạn và đang trôi giạt trên biển.
Theo thông tin từ Đài Thông tin Duyên Hải Nha Trang, vào lúc 8 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9, tàu cá BD 97696 TS với công suất là 805 mã lực.
Trên tàu có 15 thuyền viên, thuyền trưởng là ông Lê Văn Trì ở huyện Hoài Nhơn.
Tàu xuất bến tại cảng Quy Nhơn ngày 21 tháng 9, đến 20 giờ ngày 29 tháng 9.
Tàu đang hành nghề trên biển thì bị hỏng máy thả trôi, không khắc phục được, tốc độ trôi giạt là 0,5 hải lý một giờ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng của tỉnh, Chi cục Thủy sản, Phòng Kinh tế Hoài Nhơn, Quy Nhơn đã giữ liên lạc với tàu.
Và kêu gọi các tàu trong tổ đội hoạt động gần khu vực đến hỗ trợ giúp đỡ tàu bị nạn.
Còn vào trước đó ngày 28 tháng 9, tàu cá BD 95263 TS có công suất 400 mã lực, trên tàu có 12 người.
Chủ tàu kiêm thuyền trưởng là ông Phan Văn Dũng ở Tam Quan Nam.
Hoài Nhơn khi tàu đang hoạt động tại vùng biển cách đảo Nam Yết thuộc quần đảo Trường Sa 60 hải lý về hướng đông đông bắc.
Thì bị hỏng máy thả trôi.
Ngày 29 tháng 9, chủ tàu đang liên hệ với tàu cá BD 96046 TS của ông Thái Ngọc Minh ở xã Tam Quan Nam.
Huyện Hoài Nhơn cùng với tổ đội đoàn kết đã hỗ trợ lai dắt.
Riêng tàu BD 96970 TS với công suất 400 mã lực, trên tàu có 11 người.
Chủ tàu kiêm thuyền trưởng là ông Huỳnh Đức Ngân ở Hoài.
Hương Hoài Nhơn có thuyền viên là Trần Văn Trường rơi xuống biển mất tích vào ngày 24 tháng 9.
Đến nay vẫn chưa được tìm thấy.
Còn liên quan tới vụ việc hai mẹ con sản phụ tử vong tại Quảng Bình vào ngày 29 tháng 9.
Sở Y tế Quảng Bình cho biết sau khi đơn của bị cáo về trường hợp tử vong của sản phụ Phạm Thị Hiếu.
Tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Bình, Bộ Y tế đã thông tin chính thức về vụ việc này.
Y tế yêu cầu Sở Y tế Quảng Bình khẩn trương họp hội đồng chuyên môn, rà soát, đánh giá về quá trình tiếp đón.
Theo dõi, chăm sóc và xử trí đối với trường hợp sản phụ tử vong khi nhập viện để sinh tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình.
Cung cấp thông tin trung thực chính xác tới gia đình và cơ quan truyền thông.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 9, khi thấy chị Phạm Thị Hiếu có dấu hiệu chuyển dạ.
Người thân đã đưa chị vào Bệnh viện Đa khoa Bắc Quảng Bình để sinh.
Sau khi hoàn tất các thủ tục nhập viện, bác sĩ cho biết sức khỏe sản phụ rất tốt, không phát hiện điều gì bất thường.
Tuy nhiên sau khi mổ đẻ, cả sản phụ và em bé sơ sinh đều tử vong.
Đến nay, tầm quan trọng của nó mới được thừa nhận rộng rãi ở Việt Nam. Tuy nhiên, những bước tiến của nó thì vẫn còn rất chậm.
Vâng, vậy tự chủ đại học.
Là gì? Vì sao nó vẫn còn chưa được hầu hết các trường thực hiện?
Cơ hội và thách thức nào đối với các trường đại học Việt Nam khi thực hiện việc tự chủ?
Đó là những băn khoăn được chia sẻ trong một cuộc hội thảo của gần 300 trường đại học cao đẳng trên cả nước.
Được diễn ra vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dự, có riêng một bài tham luận của ông.
Khi câu chuyện tự chủ đại học được đưa ra thì đó cũng là lúc xã hội lo ngại cánh cửa vào đại học cho người nghèo sẽ khép dần lại.
Tự chủ đại học, nghĩa là các trường sẽ bị cắt phần lớn ngân sách của nhà nước đầu tư.
Và để hoạt động được, các trường sẽ phải tự lo về mặt tài chính.
Nghĩa là 99% học phí sẽ tăng để bù cho phần ngân sách bị cắt giảm.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng những điều ông chia sẻ trong cuộc hội thảo này như một bài tham luận để các trường cùng thảo luận.
Tăng học phí để nâng cao chất lượng, nhưng các trường cũng cần có những chính sách hỗ trợ, bao gồm học bổng và tín dụng cho người nghèo.
Trong những thứ cho anh tự chủ là anh có quyền quy định học phí ở mức cao hơn.
Thì một câu chuyện đặt ngay ra, anh tăng học phí như vậy ảnh hưởng đến cơ hội tiếp cận vào giáo dục.
Nhất là giáo dục ở những nơi có cái chất lượng tốt của con em nông dân, con người nghèo.
Chúng ta không thể giữ cái mức thấp mãi cào bằng.
Cái điều quan trọng là chúng ta nâng cái chất lượng giáo dục đại học lên.
Và những người có khả năng chi trả cái phí cao lên.
Thì chúng ta dùng một cái phần đấy.
Cộng với phần ngân sách nhà nước, chúng ta hỗ trợ cho học sinh nghèo.
Ví dụ có khoảng 300 em là thuộc đối tượng đấy.
Anh nâng học phí nhưng mà anh phải có 300 suất học bổng.
Nó có loại học bổng dành cho những người học xuất sắc.
Nhưng mà có học bổng dành cho những người không hẳn xuất sắc nhưng mà nghèo, có đối tượng khó khăn.
Đó cũng là trách nhiệm của các trường đối với xã hội.
Đồng thời, nó còn thể hiện tính tự chịu trách nhiệm.
Thế nhưng đứng trước một sự đổi thay để hy vọng đó là sự thay da đổi thịt.
Nhiều trường vẫn lo ngại đó là một thách thức lớn với những khó khăn như kinh phí đầu tư.
Quỹ đất xây dựng cơ sở vật chất, v.v.
Cơ chế chính sách hiện nay chưa có văn bản rõ ràng nói về vấn đề này.
Do vậy, ở trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật là một cái trường chuyên dạy về thực hành thí nghiệm.
Kinh phí đầu tư rất là lớn, đặc biệt là về cơ sở vật chất dạy thực hành thí nghiệm.
Nếu mà nhà nước cũng cấp thì cái việc xây dựng đề án tự chủ.
Trong một cái tương lai gần sau khi mà cái cơ sở vật chất đã xuống cấp.
Thì nó sẽ không hiệu quả. Trước đây là trường công lập mà chưa tự chủ thì được giao đất không thu tiền.
Nhưng mà bây giờ là trường công lập tự chủ thì lại phải chuyển sang hình thức là cho thuê đất và trả tiền hàng năm.
Thì cái này phải có một cái thời gian để mình chuyển đổi.
Vì vậy mà cái thời gian đó trong quá trình làm giai đoạn đầu nó cũng vướng mắc rất nhiều các thủ tục.
Một vấn đề lớn đặt ra đối với vấn đề tự chủ của các trường đại học.
Đó là trách nhiệm giải trình với người học, với xã hội và vấn đề hội đồng trường.
Bởi khi đó.
Tự chủ cần có sự tham gia của cả xã hội gắn với yêu cầu của xã hội.
Đã tự chủ đại học mà không gắn với trách nhiệm giải trình thì không còn cái nghĩa lý gì nữa.
Và cái trách nhiệm giải trình phải được thể hiện cả ba trong ba cái nội dung.
Là thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, thực hiện tổ chức biên chế và thực hiện về vấn đề tài chính.
Và trách nhiệm giải trình ấy là phải trách nhiệm giải trình với nhà nước, với xã hội và tất cả các chủ thể liên quan.
Chứ không phải chỉ riêng một cái chủ thể nào trong quá trình chúng ta thực hiện.
Hay nói đúng hơn.
Khi tự chủ đại học được thực hiện.
Đồng nghĩa với việc giám sát của xã hội đối với chất lượng đại học sẽ phải được tăng lên.
Tự chủ đại học được cho là bước đột phá cần thiết.
Là biện pháp tháo gỡ khó khăn nhằm phát triển mạnh mẽ giáo dục đại học Việt Nam.
Sau hàng chục năm dẫm chân tại chỗ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin về các hoạt động.
Thiện nguyện trong lực lượng công an nhân dân.
Hưởng ứng lễ phát động phong trào đóng góp quỹ xây dựng nhà đại đoàn kết cho các gia đình chính sách hộ nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn của huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Sáng qua, Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân trao tặng 500 triệu đồng.
Và đại diện báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh trao tặng 100 triệu đồng cho lãnh đạo huyện Lục Nam.
Đây là hoạt động có ý nghĩa của Quỹ Nghĩa tình Công an Nhân dân và báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Với số tiền này, Quỹ xây dựng nhà đại đoàn kết huyện Lục Nam sẽ xây dựng 12 ngôi nhà.
Cho gia đình chính sách, hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Không có điều kiện kinh tế để cải thiện nhà ở.
Tại Đắk Nông, Cục An ninh Tây Nguyên phối hợp với nhà tài trợ vừa tổ chức tặng quà.
Cho các hộ nghèo và gia đình chính sách tại xã Đắc Ru là xã vùng 3 còn khó khăn của huyện Đắk Rấp.
Hiện toàn xã có trên 2.000 hộ dân với trên 9.000 nhân khẩu.
Tại đây, đoàn đã tặng 300 suất quà cho các hộ gia đình nghèo, gia đình chính sách của xã.
Đây là việc làm thể hiện tinh thần tương thân tương ái nhằm khích lệ tinh thần.
Giúp các hộ dân nghèo ở xã vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Và hệ thống chăm sóc an sinh xã hội cho người cao tuổi còn thiếu là những thách thức lớn.
Cho Việt Nam trong việc chăm sóc và phát huy người cao tuổi.
Hiện các loại hình dịch vụ chuyên môn chăm sóc người cao tuổi ở nước ta.
Vẫn còn rất yếu và thiếu, phần lớn sự chăm sóc chủ yếu còn mang tính trợ cấp.
Trong khi lại thiếu các chính sách để hỗ trợ phát triển các cơ sở tư nhân.
Tiếp nhận nuôi dưỡng người cao tuổi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là một trong 49 cụ đến sống tại viện dưỡng lão này, bà Xuân coi đây như ngôi nhà thứ hai của mình.
Ở đó bà không phải phiền đến con cháu chăm lo, lại có điều kiện sinh hoạt.
Giao lưu, trò chuyện, bầu bạn với những người bạn già cùng lứa tuổi.
Giống như một cái ngôi nhà lớn của mình. Các cháu thì nó chăm sóc từ A tới Z.
Chăm sóc đầy đủ, chăm sóc các cụ với một tấm lòng nhân ái.
Nên để các cụ vào trung tâm, bởi vì khi vào trung tâm các cụ sẽ tìm được tiếng nói chung.
Đó là cái số 1. Thứ hai nữa, các con cứ yên tâm đi làm.
Nhà trong thời nay này thì mình cũng ở một mình thôi, thì con cái đi làm, cháu được đi học hết.
Ở đây sẵn thầy thuốc sẵn.
Thuốc sẵn, thế mình ốm đau cái y như là có thầy thuốc ở trong nhà.
Tuy nhiên, với mức chi phí trung bình là 7 triệu đồng một tháng.
Thì không phải gia đình nào cũng đủ điều kiện để đưa bố mẹ hoặc ông bà vào những trung tâm dưỡng lão như thế này.
Thống kê cả nước có khoảng 400 cơ sở bảo trợ công lập, nhưng mới chỉ tiếp nhận khoảng 40.000 người cao tuổi.
Con số này còn quá ít so với nhu cầu của xã hội.
Trong khi các doanh nghiệp tư nhân lại không mấy mặn mà đầu tư.
Vào loại hình dịch vụ này.
Là cái doanh nghiệp chúng tôi cũng đang rất khó khăn trong cái đầu tư.
Ngoài cái kinh tế còn lại là những cái vấn đề về thủ tục.
Tôi cũng đang rất mong là được Đảng và Nhà nước hỗ trợ cho tôi chính sách về đất đai.
Cũng như về thuận lợi về những cái đường đi.
Làm sao mà chúng tôi có được cái điều kiện ngắn hơn, thời gian ngắn hơn.
Để phục vụ cho người cao tuổi cũng như những người cô đơn trong xã hội.
Việc thành lập các trung tâm chăm sóc người cao tuổi đang là xu hướng tất yếu.
Tuy nhiên, việc thu hút các thành phần kinh tế, các tổ chức cá nhân.
Đầu tư vào lĩnh vực này còn nhiều khó khăn.
Mà già hóa dân số thì cũng có nghĩa là số người mà được chăm sóc là ngày càng nhiều.
Nhưng mà nếu chỉ có cơ sở của nhà nước không thôi.
Thì sẽ không đáp ứng được cái nhu cầu quyền được chăm sóc của người cao tuổi.
Nơi này nơi kia hoặc là thời gian này thời gian kia trong nhiều năm qua.
Thì Trung hội đã cũng kiên trì là kiến nghị nhà nước.
Là phải có cái chỉ đạo các bộ ngành chức năng.
Sớm ban hành các chính sách về ưu tiên xã hội hóa.
Hầu hết mô hình dưỡng lão ở Việt Nam đều được nhà nước bảo trợ.
Và được phân bổ theo địa giới hành chính, mỗi tỉnh từ 1 đến 3 trung tâm.
Thực tế vẫn quá ít so với nhu cầu.
Vì vậy, việc khuyến khích nhân rộng mô hình nhà dưỡng lão tư nhân.
Hoàn toàn phù hợp với bối cảnh và nhu cầu của xã hội.
Trong suốt cuộc đời hoạt động của mình.
Người chiến sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng luôn là tấm gương sáng về truyền thống hiếu học.
Nếp sống thanh cao giản dị, không cầu danh lợi, trọng nghĩa, trọng tình, trọng trí lớn.
Kỷ niệm 140 năm ngày sinh quyền Chủ tịch nước Huỳnh Thúc Kháng.
mùa một tháng mười năm một nghìn tám trăm bảy mươi sáu
mùa một tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Chúng ta càng trân trọng hơn những đóng góp to lớn của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc Việt Nam.
Và những giá trị tư tưởng trong suốt cuộc đời sự nghiệp của nhà yêu nước Huỳnh Thúc Kháng.
Đến nay vẫn còn nguyên ý nghĩa thực tiễn.
Dân là đầu mối của nước.
Báo này mang tên tiếng. Khiển xe vượt xe của chị Ly đã va vào xe chị Ly khiến cả hai xe đều ngã ra.

255 Bắc Kạn có chiều dài là 25 km.
Được nâng cấp cải tạo trở thành tuyến quốc lộ 3B kéo dài qua địa phận huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Được hoàn thành và đưa vào sử dụng từ tháng 5 năm 2000.
Tuy nhiên, chỉ sau mùa mưa vừa qua.
Thì một số điểm trên tuyến đường này đã bị sụt lún và bong tróc.
Theo ghi nhận, tại km số 22 đoạn qua đèo Ba Bồ.
Thuộc địa phận xã Yên Tượng, huyện Trợ Đồn.
Nhiều vị trí mặt đường bị bong chóc, lồi lõm, mưa lũ đã làm sạt lở.
Phần ta luy dương lấp đầy rãnh thoát nước.
Mặt đường đã bị dồn lại cao tới hàng chục cm hoặc lõm xuống.
Khiến cho các phương tiện lưu thông gặp khó khăn nguy hiểm.
Dù được phản ánh nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng đến nay, tình trạng hư hỏng vẫn chưa được khắc phục.
Nếu tình trạng trên kéo dài.
Mức độ xuống cấp ngày càng nặng sẽ gây mất an toàn cho các phương tiện qua đây.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định.
Điều chỉnh thời gian kiểm tra, giám sát công tác.
Thu phí đối với trạm thu phí cầu Việt Trì mới, cầu Hạc Trì.
Do công ty cổ phần BOT Cầu Việt Trì quản lý và khai thác.
Thời gian kiểm tra giám sát điều chỉnh là 10 ngày.
kể từ ngày một mười đến ngày mười mười hai nghìn mười sáu
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ lập đề cương kiểm tra, giám sát công tác thu phí.
Và doanh thu thu phí đối với cầu Việt Trì mới, tức là cầu Hạc Trì.
Do công ty cổ phần BOT cầu Việt Trì quản lý và khai thác.
Trong quá trình thực hiện.
Trưởng đoàn kiểm tra có thể trưng dụng chuyên gia.
Để phục vụ công tác kiểm tra giám sát, lập biên bản.
Kiến nghị xử lý theo quy định, báo cáo kết quả về Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sau khi kết thúc quá trình kiểm tra, giám sát.
Bắt đầu từ 8 giờ sáng nay, người dân sẽ được mua vé tàu Tết Nguyên đán.
Đinh Dậu 2017 bằng cách là đăng ký qua website www.dsvn.vn.
Hoặc tại cửa bán vé của ga và các đại lý bán vé của đường sắt Việt Nam.
Tuy nhiên, từ ngày hôm qua 30 tháng 9.
Người dân đã có thể đăng ký lấy số thứ tự để mua vé tại ga Sài Gòn.
Hành khách có thể tìm hiểu các hình thức mua vé phù hợp.
Như mua vé qua website www.dsvn.vn, thanh toán online hoặc thanh toán trả sau.
Mua vé trực tiếp tại ga bằng cách lấy số thứ tự tại ga.
Hoặc qua tin nhắn mua vé tại hai phòng vé Bến Thành quận 1.
Và Bình Triệu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, tại 42 đại lý hoặc qua tổng đài.
Mỗi ngày ga Sài Gòn sẽ cấp 1.000 số thứ tự để mua vé.
Cấp liên tục đến hết 15.000 số thứ tự để mua vé tàu.
Hiện nhà mạng đã xây dựng công cụ tìm kiếm kiểm tra vé trên website http dsvn.vn.
Nhằm giúp những hành khách có nhu cầu xác minh thông tin thẻ lên tàu hợp lệ hay không.
Bằng cách vào phần kiểm tra vé hiển thị ở thanh công cụ của website.
Hoặc tra thông tin tại các kiosk in vé tự động hoặc nhờ nhân viên bán vé kiểm tra giúp.
Sau khi xác minh, nếu hành khách phát hiện thông tin trên vé điện tử không trùng khớp với thông tin cá nhân.
Cần liên hệ sớm với nhà ga hoặc qua tổng đài 1900 6469 để được hỗ trợ giải quyết.
Thì người tham gia giao thông tại các thành phố lớn hiện nay lại thêm một nỗi lo nữa cho sự an toàn của bản thân.
Khi mà xuất hiện trên đường phố những chiếc xe chở hàng cồng kềnh và quá tải.
Vâng, đúng là như vậy. Những ngày qua thì dư luận đang bàn tán rất nhiều về hai vụ tai nạn chết người tại Hà Nội.
Do chính những chiếc xe chở tôn cồng kềnh gây ra.
Bởi đây không phải là tai nạn hư hữu mà nó đã thực sự gây ra rất nhiều những nguy hiểm trên đường phố.
Và cần phải loại bỏ ngay.
Tuy nhiên thì có một thực tế là mặc dù là đã xử phạt rất nhiều, tịch thu cũng không ít những chiếc xe dạng này.
Thế nhưng vì sao những chiếc xe chở hàng cồng kềnh quá tải này vẫn tồn tại?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Đây chính là mối hiểm họa di động trên đường, không khó để bắt gặp trên đường phố Hà Nội.
Chỉ trong vài ngày gần đây, dư luận xót xa, bất bình lên tiếng thì có những tai nạn nghiêm trọng xảy ra, cướp đi mạng sống vô tội.
Vẫn biết người lao động vất vả mưu sinh là đáng thương và cần nhiều sự thông cảm.
Song không vì thế mà coi thường sinh mạng của những người xung quanh như vậy.
Tôi làm này là cái nghề bọn tôi nó.
Quá là nguy hiểm.
Thế nên là thôi bên công việc tận cùng rồi thì bọn tôi cũng phải làm.
Tôi nghĩ rằng nó cũng chẳng ảnh hưởng gì lắm đâu.
Tại vì là tôi đi, tôi chở hàng này cũng nhiều năm rồi cho nên là cũng quen rồi mà.
Nó cũng nhẹ thôi chứ nó có nặng nhọc gì đâu.
Giao thông như thế này thì rất sợ, nguy hiểm đến tính mạng của người.
Có nghĩa là người ta đi có khi là người ta không ấy nhưng mà do những các cái người khác mang lại.
Hà Nội được biết đến là thành phố nhiều ngõ ngách.
Nhất.
Ở khu vực nội thành.
Sự thuận tiện của các phương tiện tai tiếng này khiến người dân tìm đến để vận chuyển hàng hóa.
Giá thành thì rẻ, dễ luồn lách nên nhu cầu sử dụng tăng cao.
Chính vì vậy đã gây khó khăn cho công tác kiểm tra, xử lý.
Thường thường là các cái xe này người ta sử dụng trong các cái ngõ ngách.
Chở các hàng ở trong địa bàn phường người ta thôi.
Ít khi ra ngoài đường nên lực lượng chức năng cũng chưa xử lý triệt để được.
Cái xe ba bánh thì đa phần là những cái người điều khiển xe thì là đối tượng chính sách, là thương bệnh binh.
Thì cái việc mà công tác mà xử lý là cũng sẽ gặp nhiều khó khăn.
9 tháng đầu năm 2016, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xử phạt 3.357 xe ba bánh, xe tự chế.
Con số đó cho thấy sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Tuy nhiên trên thực tế, với mức phạt chỉ từ 300 đến 400 nghìn đồng cho mỗi trường hợp vi phạm.